Hãng hàng không quốc gia Việt Nam hôm nay đã thực hiện 3 chuyến bay.
Thành phố Hồ Chí Minh Quảng Châu, Hà Nội Quảng Châu, Nha Trang Thành Đô.
Để đưa hành khách Trung Quốc về nước.
Trong quá trình thực hiện các chuyến bay, hãng hàng không quốc gia Việt Nam.
Thực hiện các biện pháp bảo hộ, kiểm tra kiểm dịch chặt chẽ.
Nhằm bảo đảm an toàn, an ninh, vệ sinh dịch tễ, sức khỏe của hành khách và phi hành đoàn.
Việt Nam cũng sẽ tích cực xem xét việc cấp phép cho máy bay của Trung Quốc tới Việt Nam.
Đưa công dân Trung Quốc về nước theo yêu cầu.